Liên tiếp trong vài ngày vừa qua, thì đội quản lý thị trường số 17 phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội.
Đã kiểm tra phát hiện và thu giữ hàng loạt sản phẩm sai phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vào ngày 21 tháng 8, gần 1.500 tấn sản phẩm đông lạnh số lượng lớn gồm nầm lợn, kê, trứng gà non.
Đã bị kiểm tra phát hiện tại ngõ Đê Quai, phường Tứ Liên, quận Tây Hồ.
Toàn bộ số hàng đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra địa điểm tập kết hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại Hoàng Minh Đức.
Tại Ngọc Hồi, quận Hoàng Mai, phát hiện trong kho hàng công ty có 22.000 sản phẩm là bánh trung thu nướng các loại do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ, không có công bố tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, biên bản tạm giữ hàng hóa để xử lý theo quy định của pháp luật.